Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến với Phó Tổng thống, Chủ tịch Thượng viện Ấn Độ Venkaiah Naidu.
Nhân dịp ông sang thăm chính thức Việt Nam và tham dự đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc từ ngày 9 đến ngày 12 tháng 5.
Thủ tướng bày tỏ vui mừng gặp Phó Tổng thống, Chủ tịch Thượng viện Ấn Độ và tin tưởng chuyến thăm.
Sẽ góp phần duy trì sự tin cậy cao về chính trị, thúc đẩy hợp tác giữa hai nước trên tất cả các lĩnh vực.
Phó Tổng thống Chủ tịch Thượng viện Ấn Độ bày tỏ cảm ơn phía Việt Nam đã đón tiếp trọng thị.
Đánh giá cao những nỗ lực và đóng góp của Việt Nam trong các hoạt động tôn giáo toàn cầu nói chung và Phật giáo nói riêng.
Tin tưởng Đại lễ Vơ sát Liên Hợp Quốc lần này sẽ thành công tốt đẹp.
Hai bên nhất trí tiếp tục duy trì các chuyến thăm, tiếp xúc cấp cao và các cấp, các ngành.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mời Thủ tướng Ấn Độ thăm Việt Nam trong năm 2019.
Hoặc trong năm 2020 khi Việt Nam là chủ tịch ASEAN.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí tiếp tục coi hợp tác kinh tế thương mại là trụ cột trong quan hệ hai nước.
Phấn đấu đạt mục tiêu kim ngạch 15 tỷ usd trong thời gian tới.
Hai bên nhất trí xem xét các đề xuất mở cửa cho nhãn, bưởi, chôm chôm, sầu riêng của Việt Nam vào thị trường Ấn Độ.
Và lựu, nho, hạt kê của Ấn Độ vào thị trường Việt Nam.
Hai nhà lãnh đạo cũng trao đổi về các vấn đề quốc tế và khu vực mà hai bên cùng quan tâm.